Ngày 23 tháng 4, đoàn công tác quân khu 2 đã đến kiểm tra tình hình thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng địa phương năm 2023.
Tình hình thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thiếu tướng Phạm Hồng Chương, Tư lệnh Quân khu 2 yêu cầu Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Sơn La.
Tiếp tục quán triệt thực hiện tốt chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Quốc phòng, Quân khu 2 của tỉnh Sơn La về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Sơn La tuy không nằm trong vùng có dịch nhưng có đường biên giới dài với Lào.
Vì vậy, lực lượng quân đội cần chủ động nắm tình hình, kịp thời có biện pháp ứng phó với dịch bệnh COVID-19 ở vùng biên.
Cùng với đó, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Sơn La cần tiếp tục phối hợp với Bệnh viện Quân y 6.
Đóng trên địa bàn để có thể thực hiện việc cách ly chữa trị nếu có trường hợp mắc covid mười chín.